Bộ Công Thương vừa phê duyệt kế hoạch kiểm tra các mặt hàng kinh doanh trên thương mại điện tử.
Nhằm chống buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Theo đó, trang sức, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, đồ gia dụng, rượu, quần áo, giày dép.
Sẽ là những mặt hàng nằm trong chiến dịch thanh tra kiểm tra.
Đối tượng là những thương nhân, tổ chức, cá nhân là chủ sở hữu website.
Ứng dụng thương mại điện tử bán hàng hoặc kinh doanh trên website ứng dụng cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Sẽ là những địa bàn trọng điểm nằm trong kế hoạch kiểm tra lần này.